Kết quả quan trắc mới đây nhất của cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cho thấy.
Chất lượng nước mặt sông Đồng Nai đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai đang bị ô nhiễm nặng.
Với nhiều thông số vượt quy chuẩn, khó đạt mục đích cấp nước sinh hoạt.
Trước thực trạng trên, các đơn vị liên quan đang tăng cường các biện pháp.
Để bảo đảm an toàn cung cấp nước sinh hoạt cho người dân.
Theo kết quả quan trắc của Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai gần đây nhất.
Chất lượng nước sông Đồng Nai tại bốn đoạn chảy qua địa bàn tỉnh có hàm lượng.
Amoni, TSS, vi sinh không đạt quy chuẩn cho phép.
Đáng chú ý, chất lượng nước mặt tại ba đoạn đều không đạt mục đích cấp nước sinh hoạt.
Do hàm lượng hữu cơ, TSS, dinh dưỡng và vi sinh tăng cao.
Từ kết quả quan trắc nói trên, Sở Tài nguyên và Môi trường Đồng Nai cho rằng.
Tình trạng suy giảm chất lượng nước mặt ở Đồng Nai đang làm gia tăng.
Nguy cơ ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.

Trí mà bơm nước thô đấy, họ có những cái hành lang, những cái hàng rào bảo vệ và có đặt cái trạm kiểm soát. Trong khi đó, đại diện công ty cổ phần cấp nước Đồng Nai cho biết.
Hiện sản lượng nước sinh hoạt cung cấp cho khách hàng đạt gần 370.000 m ba một ngày đêm.
Trong đó 95% được xử lý từ nguồn nước mặt lấy từ sông Đồng Nai. Công ty tăng cường kiểm soát cái nguồn nước mặt, tức là sẽ có các cái kiểm tra từ các cái hạ nguồn và thượng nguồn để rà soát những cái thông số, những cái thông số nó vượt quá thì công ty sẽ tăng.
Sông Đồng Nai đang là nơi cung cấp nước cho hàng triệu người dân các tỉnh Đông Nam Bộ.
Do đó, ngoài việc thực hiện các giải pháp để kiểm soát nguồn trước mắt.
Về lâu dài đòi hỏi các cơ quan chức năng từ trung ương đến 11 tỉnh thành phố thuộc lưu vực sông.
Phải quyết liệt hơn trong hạn chế sự gia tăng ô nhiễm.
Nhất là từ quá trình phát triển công nghiệp, nông nghiệp đối với dòng sông nội địa dài nhất nước ta hiện nay.